Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, trưởng nhóm cố vấn tối cao trực tiếp của Quốc vương Campuchia.
Và có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia do ngài Sa Sokha.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn.
Tiếp Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn, Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Campuchia của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn tới Campuchia.
Khẳng định chuyến thăm lần này của Đại tướng Tô Lâm và đoàn góp phần củng cố quan hệ giữa Đảng.
Chính phủ và nhân dân hai nước ngày càng gắn bó hơn nữa.
Chúc mừng Đại tướng Tô Lâm nhận huân chương của Quốc vương Campuchia.
Samdech Techo Hun Sen thông báo về tình hình kinh tế xã hội của Campuchia trong thời gian qua.
và phương hướng phát triển trong thời gian tới.
Trên cương vị Chủ tịch Đảng cầm quyền, ông khẳng định sẽ tiếp tục góp phần thúc đẩy quan hệ truyền thống hữu nghị hai nước.
Phát triển toàn diện trên các lĩnh vực, trong đó hợp tác an ninh là một trụ cột quan trọng.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Samdech Techo Hun Sen đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chúc mừng Đảng Nhân dân Campuchia dưới sự lãnh đạo của Samdech Techo Hun Sen đã đạt được nhiều thành tựu to lớn, quan trọng trong thời gian qua.
Đồng chí chuyển lời thăm hỏi của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Samdech và gia đình.
Cùng toàn thể lãnh đạo Đảng Nhân dân Campuchia, bày tỏ tin tưởng chính phủ Campuchia dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Hun Manet.
Sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những thành tựu mà Samdech và các bậc tiền bối của Campuchia đã dày công xây dựng, vun đắp.
Đồng thời củng cố và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp sẵn có giữa lãnh đạo hai đảng, hai chính phủ.
Việt Nam luôn ủng hộ công cuộc xây dựng và phát triển đất nước Campuchia và tin tưởng dưới sự trị vì của quốc vương.
Sự lãnh đạo của Samdech, sự chỉ đạo điều hành của Thủ tướng Hun Manet, Campuchia tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới.
To lớn hơn nữa, thực hiện thắng lợi cương lĩnh chính trị của Đảng Nhân dân Campuchia giai đoạn hai nghìn.
Và chiến lược ngũ giác của chính phủ Campuchia đề ra.
Tại cuộc hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia, ngài Sa Sokha, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Nhiệt liệt chào mừng chuyến thăm và làm việc tại Campuchia của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là dịp để hai bên gặp gỡ.
Trao đổi các nội dung trọng tâm và cùng thống nhất phương hướng, đồng thời đề ra những giải pháp cụ thể.
Để đưa quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia lên một tầm cao mới.
Vì lợi ích quốc gia của nhân dân hai nước, góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định và cùng phát triển tại khu vực.
Hai bên đã trao đổi khái quát về tình hình, đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm hai nghìn.
Và đề ra một số phương hướng hợp tác giữa hai bộ trong thời gian tới.
Nhấn mạnh, năm 2023, hai bên thường xuyên phối hợp trao đổi tình hình quốc tế, khu vực.
Có liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước, kịp thời ngăn chặn những âm mưu.
Phương thức thủ đoạn hoạt động phá hoại của các thế lực thù địch, phối hợp bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, hai bộ và đoàn đại biểu các đơn vị chức năng của hai bộ.
Kịp thời xử lý các vụ việc phát sinh, phối hợp chặt chẽ trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Triệt phá nhiều vụ án lớn.
Công an các tỉnh giáp biên hai nước đã chủ động trao đổi thông tin, kịp thời đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới, không để ảnh hưởng đến mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai bên.
Về phương hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi thông tin, đấu tranh ngăn chặn âm mưu.
Thủ đoạn chống phá, chia rẽ hai nước của các thế lực thù địch phản động, phối hợp bảo đảm an ninh an toàn, trật tự xã hội.
Đặc biệt là các sự kiện chính trị quan trọng tại mỗi nước và các chuyến thăm làm việc của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Không để bên thứ ba sử dụng lãnh thổ của nước này để chống phá nước kia.
Cơ quan chức năng hai bộ tăng cường đấu tranh chuyên án chung đối với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy, hình sự, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Sa Sokha, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia.
Đã ký kế hoạch hợp tác năm 2024 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Chiều qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà.
Các gia đình chính sách, hộ nghèo, công nhân lao động nhân dịp Tết Nguyên đán tại xã Thanh Điền, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Dù đạt được một số thành tiệu nổi bật như tổng sản phẩm tăng 6,12%, chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 8,9.
Tuy nhiên năm qua, bà con tại một số địa bàn nghèo ở tỉnh Tây Ninh vẫn gặp nhiều khó khăn về đời sống vật chất, tinh thần và môi trường làm việc.
Dù còn nhiều khó khăn, các chính sách an sinh xã hội chăm lo đời sống cho người dân vẫn được chính quyền tỉnh quan tâm.
Chỉ đạo và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Số lao động đang làm việc đã qua đào tạo ước đạt hơn 70%.
Số lao động có việc làm tăng thêm hơn 19 lao động, tỷ lệ thất nghiệp ở thành thị giảm còn 1,3.
Công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm lo người có công, người cao tuổi và đối tượng có hoàn cảnh khó khăn được triển khai thiết thực, kịp thời, hiệu quả.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Thanh Điển, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng năm mới an khang, thịnh vượng.
Đồng thời, trao tặng 200 phần quà cho các hộ nghèo, công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Bộ trưởng Tô Lâm chia sẻ những món quà được gửi đến đoàn viên và người lao động góp phần đem đến cái Tết ấm áp, một mùa xuân tươi đẹp đến với người lao động nghèo còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các cấp ủy chính quyền, tổ chức công đoàn tiếp tục quan tâm và chăm lo tốt hơn nữa tới đời sống của người dân, công nhân lao động, phát huy truyền thống đại đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc và đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chủ động tích cực thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội để bảo đảm nhân dân trên địa bàn tỉnh vui xuân đón Tết Giáp Thìn 2024 thật vui tươi.
An toàn và lành mạnh.
Sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt chúc Tết các cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 tại thành phố Đà Nẵng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ sự tri ân và gửi lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các tướng lĩnh, sĩ quan công an cấp cao qua các thời kỳ.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã thông tin một số tình hình nổi bật liên quan tới công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự trong năm qua.
Thứ trưởng khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng, biết ơn những ý kiến đóng góp tâm huyết quý báu.
Của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan công an cấp cao qua các thời kỳ đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong muốn được tiếp tục đón nhận nhiều ý kiến hơn nữa của các đồng chí để góp phần xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Việc tổ chức gặp mặt tri ân, thăm hỏi tặng quà chúc Tết, chúc thọ và trao huy hiệu Đảng cho các cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu.
Là hoạt động ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Đặc biệt là của thế hệ đi sau với những người đi trước.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến dâng hương dâng hoa tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia.
Đồi 82, Nghĩa trang liệt sĩ Ban An ninh Trung ương Cục Miền Nam, khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục Miền Nam tại tỉnh Tây Ninh.
Cùng tham dự có đồng chí Phạm Hùng Thái, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Tây Ninh, đồng chí Dương Văn Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Và lãnh đạo các cục, ban giám đốc công an tỉnh Tây Ninh.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đã mặc niệm, dâng hoa dâng hương, bày tỏ sự tri ân sâu sắc đến các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Đoàn đã dâng hoa dâng hương trước tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc, bia chiến thắng tại khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam là địa danh lịch sử, căn cứ địa cách mạng.
Và là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của Bộ Công an nhằm giáo dục truyền thống, nhắc nhở cho thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân. Vẫn chưa.
Về trách nhiệm tiếp bước cha anh, rèn luyện tinh thần quả cảm vì nước quên thân trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Cùng ngày, đoàn công tác đã đến thăm, động viên đồng chí Thiếu tá Phạm Văn Tuân, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh bị thương khi làm nhiệm vụ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã động viên tinh thần Thiếu tá Phạm Văn Tuân cùng gia đình, trao tặng quà và tiền mặt từ Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân cho đồng chí.
Chúc đồng chí sớm ổn định sức khỏe, về nhà sum vầy, đón Tết cùng gia đình.
Nhằm thể hiện lòng biết ơn đối với những anh hùng liệt sĩ, thương binh đã hy sinh xương máu vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Vào chiều ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm, chúc Tết và tặng quà ba gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh Tây Ninh nhân dịp đón năm mới Giáp Thìn 2024.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã đến thăm gia đình các đồng chí Đại tá Bùi Quang Vinh, nguyên chỉ huy Phó Ban Chỉ huy An ninh Công an tỉnh Tây Ninh, thương binh hạng 2 trên 4.
Gia đình cố đại tá Phan Văn Điền, bí danh Mười Thương, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nguyên trưởng phòng nghiên cứu tổng hợp Công an tỉnh Tây Ninh.
Gia đình cố Thiếu tướng Ngô Quang Nghĩa, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nguyên Chánh Văn phòng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, nguyên Phó Viện trưởng Viện Lịch sử Bộ Công an, nguyên Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Nhân dịp xuân mới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an gửi lời chúc mừng năm mới đến các gia đình các đồng chí, ân cần thăm hỏi sức khỏe và trao tặng những phần quà của Bộ Công an đến các gia đình chính sách.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng mong muốn gia đình động viên giáo dục con cháu tự hào về truyền thống của lực lượng công an nhân dân, tiếp tục giữ vững truyền thống cách mạng, xứng đáng với truyền thống tốt đẹp của các thế hệ cha anh.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Ninh Bình và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình tổ chức buổi gặp mặt giao lưu với chức sắc các tôn giáo của tỉnh Ninh Bình.
Năm 2023, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện sâu sát của Bộ Công an.
Của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình, sự vào cuộc tích cực có hiệu quả của các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân trên địa bàn.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội nói chung, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự nói riêng ngày càng có sự phát triển mạnh mẽ, sâu sắc.
Tại buổi gặp mặt, giao lưu, Thượng tọa Thích Minh Quang, Ủy viên Thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Ninh Bình.
Và Giám mục Kiều Công Tùng, Giám mục Giáo phận Phát Diệm đã bày tỏ vui mừng, phấn khởi, cảm ơn Công an tỉnh.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh đã tổ chức buổi giao lưu gặp mặt đầy ý nghĩa, góp phần tạo điều kiện để các tôn giáo được giao lưu, chia sẻ, cảm thông và nâng cao tinh thần hiểu biết lẫn nhau.
Từ đó ngày càng thúc đẩy sự đoàn kết, thống nhất, chung sức đồng lòng cùng Đảng bộ, chính quyền và các tầng lớp nhân dân xây dựng tỉnh nhà phát triển mạnh mẽ, bền vững.
Đồng lòng xây dựng quê hương Ninh Bình ngày càng giàu đẹp, phát triển, yên bình trên cơ sở tinh thần hiệp hành cùng hướng tới xã hội chân thiện mỹ.
Nhân dịp Tết cổ truyền Bun Pi May của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và kỷ niệm 62 năm thành lập lực lượng công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Công an tỉnh Nghệ An đã thành lập hai đoàn công tác sang thăm, chúc Tết và chúc mừng ngày truyền thống Công an ba tỉnh Hủa Phăn, Siêng Khoảng, Bô Ly Khăm Say, nước bạn Lào.
Trong không khí hữu nghị, gắn bó, thắm tình đoàn kết, lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tới các đồng chí lãnh đạo, cán bộ công an tỉnh Hủa Phăn, Siêng Khoảng, Bô Ly Khăm Say nhân dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền dân tộc Lào và chúc mừng 62 năm thành lập lực lượng công an Lào.
Các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh Hủa Phăn, Siêng Khoảng và Bô Ly Khăm Say bày tỏ niềm vui, xúc động trước tình cảm tốt đẹp của công an tỉnh Nghệ An.
Đồng thời cũng ghi nhận, cảm ơn về sự phối hợp giúp đỡ của lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An nói chung và Công an tỉnh Nghệ An nói riêng.
Trong quá trình phối hợp đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới giữa Nghệ An và các tỉnh Hủa Phăn, Siêng Khoảng, Bô Ly Khăm Say.
Tại buổi gặp mặt thân mật, hai bên đã cùng thống nhất tiếp tục đoàn kết, hợp tác, phát huy mối quan hệ truyền thống tốt đẹp, phối hợp hiệu quả hơn nữa trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và bảo vệ an ninh biên giới.
Có phần giữ vững ổn định chính trị, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của các tỉnh Nghệ An, Hủa Phăn, Siêng Khoảng và Bô Ly Khăm Say.
Đồng thời chúc cho tình hữu nghị đặc biệt, quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Lào, hai tỉnh Nghệ An, Hủa Phăn nói chung, lực lượng công an các tỉnh nói riêng mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Đoàn công tác của Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk vừa đến thăm chúc Tết tại 7 đồn biên phòng đóng trên địa bàn hai huyện biên giới Ea Súp và Buôn Đôn của tỉnh Đắk Lắk.
Lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an đã trao tặng các phần quà trị giá 140 triệu đồng cho 7 đồn biên phòng. Ngoài ra còn trao tặng số tiền 50 triệu đồng cho đồng chí Đại úy Nguyễn Xuân Nguyên, cán bộ Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, do có hoàn cảnh gia đình hết sức khó khăn.
Trong dịp này, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk cũng trao tặng các phần quà trị giá 56 triệu đồng cho 7 đồn biên phòng.
Đoàn công tác của Hội Phụ nữ Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an phối hợp với Hội Phụ nữ Công an tỉnh Đắk Lắk đã trao 10 suất học bổng và tặng áo ấm, sách vở cho các em học sinh của trường tiểu học Nguyễn Đình Chiểu, xã La Rờ Vê, huyện Ea Súp, tổng số tiền.

phát huy tinh thần tương thân
Tương thân tương ái, chung sức vì cộng đồng, xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Công an tỉnh Lai Châu đã phối hợp với các đơn vị tài trợ tổ chức các hoạt động tình nguyện tại xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ và xã Tá Bạ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu. Ngoài trao đến.
công an tỉnh lai châu đã phối hợp với các đơn vị tài trợ tổ chức các hoạt động tình nguyện tại xã ma quai huyện sình hồ và xã tá bạ huyện mường tẻ tỉnh lai châu
công an tỉnh lai châu đã phối hợp với các đơn vị tài trợ tổ chức các hoạt động tình nguyện tại xã ma quai huyện ma quai tỉnh lai châu